Thưa quý vị và các bạn, vào ngày hôm nay mùng 10 tháng 8, Công an tỉnh Bình Phước đã tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, điều tra làm rõ vụ án mạng xảy ra tại nhà nghỉ Bù Na thuộc xã Nghĩa Trung, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước, khiến một nam thanh niên tử vong.
Nạn nhân là anh Trần Nguyễn Quốc Trí, chú xã Ea Bờ Hốc, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Theo thông tin ban đầu, chiều ngày hôm qua, anh Trí cùng người bạn là Trần Văn Trung, chú xã Ea Tiêu, huyện Chư Quynh, từ Đắk Lắk chạy về Bình Phước.
Khi đến km 22 quốc lộ 14 đoạn qua xã Nghĩa Trung thì ghé vào nhà nghỉ Bù Na thuê phòng trọ ngủ lại qua đêm.
Đến khoảng 18 giờ cùng ngày, anh Trung tỉnh dậy đã thấy Trí tử vong.
Hiện cơ quan công an tỉnh Bình Phước đang tiến hành lấy lời khai của Trung, đồng thời mời gia đình nạn nhân đến làm việc để điều tra làm rõ vụ việc.